Ngày 18 tháng 6, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ và các đại biểu đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Tiếp xúc cử tri tại thành phố Hà Tĩnh và trường Đại học Hà Tĩnh, báo cáo kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại các buổi tiếp xúc, trước những ý kiến cử tri, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ khẳng định.
Quốc hội, Chính phủ biểu dương tinh thần yêu nước và sự quan tâm sâu sắc của nhân dân đến các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đồng thời nghiêm khắc lên án những hành động lợi dụng dân chủ, xuyên tạc sự thật, kích động quá khích.
Đối với những kiến nghị của các cử tri về chất lượng giáo dục, hiện nay Chính phủ đang chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo đẩy nhanh tiến độ.
Sớm ban hành chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông mới.
Liên quan đến vấn đề hỗ trợ thành phố Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng Chính phủ tiếp thu đề nghị bộ ngành và các cấp có thẩm quyền nghiên cứu điều chỉnh phù hợp.